Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Câu chuyện hội nhập của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, hiện nay thì các quốc gia liên tục hiện đại hóa hệ thống mua sắm công.
Thậm chí là cạnh tranh nhau trong quá trình áp dụng các công nghệ hiện đại để hiện đại hóa.
Trong đó bao gồm áp dụng các phương tiện điện tử.
Đấu thầu qua mạng là một phương thức kinh doanh mới đem lại hiệu quả kinh tế cao.
Và luôn được ưu tiên trong cải cách đấu thầu mua sắm công tại nhiều quốc gia đang phát triển.
Hiện nay thì công tác đấu thầu qua mạng của Việt Nam đang được đổi mới như thế nào?
Đây cũng chính là nội dung mà chúng ta sẽ cùng bàn luận trong chương trình Câu chuyện hội nhập ngày hôm nay.
Với sự tham gia của khách mời, xin được giới thiệu bà Nguyễn Thị Thúy Hằng, Phó Cục trưởng Cục Quản lý Đấu thầu.
Xin chào bà Nguyễn Thị Thúy Hằng, cảm ơn bà đã dành thời gian cho chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Đi vào nội dung chính của chương trình thì xin mời bà Thúy Hằng cùng quý vị theo dõi phóng sự sau đây.
xin chào bà nguyễn thị thúy hằng phó cục trưởng cục quản lý đấu thầu mua xăm công tại nhiều quốc gia đang phát triển